Mưa cũng đã giảm hẳn tại Bình Định, mực nước lũ trên các sông đang xuống chậm và ở mức cao.
Giao động ở mức báo động 2. Tuy vậy, hàng chục xã ở các huyện Tuy Phước, An Nhơn vẫn chìm sâu.
Trong nước lũ từ 1 đến 2 mét. Nhiều địa phương đang bị cô lập, chia cắt, thiếu lương thực.
Nước uống, cuộc sống của người dân đang gặp muôn vàn khó khăn.
Chiều ngày 17 tháng 12, thôn Huỳnh Kim, phường Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn, nằm ở hạ lưu sông Côn.
Vẫn ngập sâu trong nước lũ. Hàng trăm hộ dân ở đây đã trở về nhà để dọn dẹp nhà cửa.
Nước sông Côn đạt đỉnh trên mức báo động 3 hơn 1,5 mét, khiến toàn thôn Huỳnh Kim ngập từ 2 đến 3 mét.
Toàn bộ người dân ở thôn này đều phải bỏ nhà chạy trốn lũ trong đêm ngày 16 tháng 12.
Nước lũ lên nhanh vào ban đêm. Người dân không kịp di rời tài sản nên tất cả đều bị ngâm trong nước lũ, hư hỏng toàn bộ.
Hàng ngàn con gia súc gia cầm đã bị lũ cuốn trôi.
Từ hồi giờ nay tôi 77 tuổi nay cái lụt lịch sử mà nhà cửa đồ hư hết ướt, trâu bàn rớ đồ trâu hết trọi, lúa đồ cũng ướt hết.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử trong vòng một tháng.
Bình Định phải gánh chịu 4 đợt lũ lớn, gây thiệt hại quá nặng nề ngoài khả năng khắc phục của tỉnh.
Mưa lũ đã làm 25 người chết, 10 người bị thương, gần 400 căn nhà bị sập.
Hectare lúa đông xuân mới gieo xạ đã bị ngập, hư hỏng hoàn toàn.
Nhiều công trình hạ tầng giao thông, thủy lợi, đê điều bị sạt lở cuốn trôi.
Ước tính thiệt hại hơn 1.230 tỷ đồng. Người dân đang phải đối mặt với nguy cơ đói rét.
Nhà ve đây là ngập trăm mấy ngói luôn mà ba.
Còn cái ở hết rồi giờ gà đồ nó chết rồi, lúa đồ ướt hết giờ phải hốt.
Đến chiều tối ngày 17 tháng 12, nước trên các sông xuống chậm và vẫn ở mức cao.
Hàng ngàn ngôi nhà ở Bình Định vẫn ngập sâu trong nước lũ.
Lũ trồng lũ khiến đời sống người dân nơi đây đang gặp muôn vàn khó khăn.
Nhiều người rơi vào cảnh trắng tay, tài sản bị cuốn trôi, nhà bị sập không có nơi ở.
Hiện công tác cứu trợ lương thực, nước uống đang được tỉnh Bình Định khẩn trương triển khai.